Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng hỗ trợ phục vụ mục tiêu 1 triệu căn nhà ở xã hội sẽ giải ngân ngay các dự án đủ điều kiện.
Tại Quảng Ngãi, người dân bức xúc khi phải sống chung với ô nhiễm ở cụm công nghiệp làng nghề. Nhiều phương thức được đưa ra nhằm quảng bá kích cầu du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh. Và vừa rồi là

tương đương tăng từ năm mươi ngàn đến hai trăm năm mươi ngàn đồng một vé một chiều
Vé máy bay nội địa tăng khoảng 3,75% so với hiện hành, tương đương tăng từ 50 đến 250 ngàn đồng một vé một chiều. Điều này đang khiến cho các doanh nghiệp lữ hành lo ngại sẽ có nhiều thay đổi trong các tour nội địa. Theo thông tư 34/2023 của Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 1 tháng 3, trần giá vé máy bay nội địa tăng khoảng 3,75% so với hiện hành, tương đương tăng từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé một chiều. Cụ thể, đường bay 500 km đến dưới 850 km có mức giá trần là 2,25 triệu đồng một vé một chiều. Với đường bay có khoảng cách 850 km đến dưới 1.000 km, giá vé tối đa là 2,89 triệu đồng một vé một chiều.
Đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km có giá trần 3,4 triệu đồng một vé một chiều.
Đường bay có khoảng cách 1.280 km trở lên sẽ có giá trần 4 triệu đồng một vé một chiều.
Theo lý giải, việc điều chỉnh trần giá vé máy bay nội địa là điều kiện để các hãng hàng không có thể bù đắp chi phí đã thay đổi suốt gần 10 năm.
Qua. Đây cũng là cơ hội để các hãng hàng không tiếp tục điều chỉnh giảm giá vé của mình trên hệ thống các đường bay nội địa.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp lữ hành đều bày tỏ lo lắng bởi vấn đề này sẽ ảnh hưởng đến các sản phẩm chương trình tour nội địa.
Trong năm 2024, đặc biệt trong bối cảnh giá vé máy bay sau Tết vẫn rất cao.
Vì vậy, để tránh phải tăng giá do ảnh hưởng của giá vé trần điều chỉnh, các công ty du lịch lữ hành cũng cho biết sẽ có chính sách.
Khuyến khích khách hàng đặt vé sớm, giúp họ dễ hoạch định kế hoạch trong đặt series booking giai đoạn tốt hơn.
Bên cạnh đó, để chuẩn bị cho giai đoạn cao điểm hè 2024, Cục Hàng không Việt Nam cũng đã có văn bản chỉ đạo các hãng hàng không Việt Nam.
Chủ động phối hợp với các doanh nghiệp du lịch lữ hành về việc xây dựng các chương trình kế hoạch khai thác đến các địa phương.
Các quốc gia trọng điểm về du lịch, qua đó hỗ trợ và thúc đẩy hoạt động du lịch nội địa và quốc tế.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các hãng báo cáo nhu cầu khai thác tăng chuyến cũng như các đề xuất liên quan đến việc điều chỉnh.
Tham số giờ hạ cất cánh, thời gian phục vụ chuyến bay tại các cảng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 và giai đoạn cao điểm hè.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch khai thác tăng chuyến ngay từ hiện tại trên các đường bay nội địa, kể cả tăng cường khai thác vào khung giờ tối và đêm.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Năm 2024 với chủ đề.
Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì, phối hợp với các sở ngành, các quận huyện và thành phố Thủ Đức tổ chức.
Chương trình năm nay nhằm quảng bá văn hóa độc đáo, truyền cảm hứng về áo dài truyền thống của người Việt đến với bạn bè và du khách trong nước và quốc tế.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo ban tổ chức, để đồng hành cùng chương trình lễ hội, thành phố vận động các nhà may, các đơn vị bán vải áo dài hoặc phụ kiện kèm theo áo dài trên địa bàn đăng ký giảm giá may áo dài, may áo dài lấy nhanh, giảm giá mua vải áo dài và phụ kiện hoặc tặng phụ kiện kèm theo khi mua vải hoặc khi mua áo dài cho du khách, người dân thành phố.
Vận động các doanh nghiệp lữ hành bổ sung thêm hoặc thiết kế các tour mới có nội dung gắn với lễ hội áo dài.
Đồng thời, du khách mặc áo dài ở các địa điểm vui chơi như Thảo Cầm Viên sẽ được giảm 50% giá vé.
Các đơn vị bảo tàng áo dài, bảo tàng phụ nữ Nam Bộ, bảo tàng chiến tích chiến tranh cũng có nhiều chính sách miễn giảm vé cho du khách cũng như công chúng thành phố mặc áo dài đến tham quan.
Lễ hội hôm nay thì chúng tôi bố trí nhiều hơn những cái địa điểm tương tác trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Kéo dài từ công viên Lam Sơn cho tới sân khấu chính của sự kiện.
Chúng tôi tổ chức những cái mô hình tiểu cảnh, những cái điểm để cho du khách có thể là chụp hình check-in và có tương tác nhiều hơn với áo dài.
Cũng như du khách cũng có thể tham gia thử những cái trang phục áo dài và chụp ảnh với áo dài xuyên suốt trong cái sự kiện lần này.
Lễ hội áo dài đã được quảng bá giới thiệu đến cho du khách từ cuối năm 2023 qua nhiều kênh truyền thông.
Và cũng đã nhận được nhiều tín hiệu tích cực từ các cơ sở lưu trú.
Các doanh nghiệp lữ hành.
Kết hợp kinh doanh các tour tuyến thu hút du khách vào những ngày đầu tháng 3 này.
Lễ hội áo dài thì cũng đã được truyền thông quảng bá tới cho du khách trong nước và quốc tế.
Thông qua các kênh truyền thông khác nhau từ cuối năm.
Và tới nay thì chúng tôi sử dụng những kênh truyền thông để giới thiệu cho du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Sau dịp đầu tháng 3 lần này.
Và chúng tôi cũng nhận được rất nhiều cái tín hiệu tích cực từ các cái cơ sở lưu trú.
Lượng khách đến với thành phố Hồ Chí Minh cũng tham gia lễ.
Hội áo dài này cũng khá là ấn tượng và rất là nhiều du khách cũng đặt câu hỏi.
Và đặt những tour tuyến để tham gia sự kiện lần này. Lễ hội.
Để góp phần quảng bá sâu rộng hơn về lễ hội áo dài.
Ngành du lịch tp hcm cùng phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Văn hóa Thể thao tổ chức các sự kiện.
Để tăng cường tương tác nhiều hơn với người dân du khách.
Sở Du lịch thành phố mời các cơ quan đại diện nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng trao đổi tương tác, giới thiệu về trang phục truyền thống.
Đồng thời tôn vinh văn hóa áo dài, quảng bá thêm cho du lịch điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.